Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ mạnh nên thời tiết tại Bắc Bộ đã có sự thay đổi rõ rệt.
Đêm và sáng sớm trời có mưa nhỏ nên nhiệt độ giảm mạnh với nhiệt độ tại khu vực phía Đông Bắc Bộ là từ 12 đến 20 độ.
Vùng núi mức nhiệt độ thấp nhất chỉ từ 8 đến 12 độ.
Vùng núi cao có nơi dưới 3 độ, trời rét đậm rét hại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa vài nơi vào lúc sáng sớm.
Nên nhiệt độ giảm mạnh ở ngưỡng rét đậm rét hại với nhiệt độ cao nhất trong ngày xung quanh mức là 16 đến 19 độ.
Người dân tại Bắc Bộ cần lưu ý là mặc đủ ấm để đảm bảo sức khỏe những ngày nền nhiệt độ thấp như vậy.
Với các tỉnh Trung Bộ, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày hôm nay, khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa là từ 40 đến 80 mm, có nơi là trên 120 mm.
Sang ngày mai thì mưa sẽ tạm giảm về cường độ.
Nhưng từ ngày 20 thì mưa sẽ tăng lên ở diện giải rác tại các tỉnh thuộc khu vực Bắc Trung Bộ do không khí lạnh tăng cường.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh nên khu vực này nhiệt độ giảm nhanh, ngày đêm chỉ ở mức là 13 đến 23 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong hôm nay cũng có mưa rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Sau đó từ mai thì mưa giảm dần.
Còn về nhiệt độ trên khu vực cũng có xu hướng giảm do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Với mức nhiệt độ trưa chiều chỉ ở mức là từ 23 đến 26 độ.
Còn các tỉnh Nam Trung Bộ, mức nhiệt cao hơn, đạt ở ngưỡng là 27 đến 30 độ.
Với các tỉnh thuộc vùng cao Tây Nguyên, thời tiết hầu như là ít biến đổi, phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Chỉ riêng ngày 20 có thể xuất hiện mưa cục bộ. Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực Tây Nguyên đạt ở mức là 27 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới vẫn duy trì thời tiết ít mưa, ngày nắng.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.